Mưa lớn liên tục trong những ngày qua đã khiến dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai bị lún nứt, gây mất an toàn cho các phương tiện lưu thông.
Trước tình hình trên, chiều qua ngày 5 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương kiểm tra hiện trường.
Khắc phục hậu quả do mưa lớn kéo dài, đồng thời đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Sự cố xảy ra tại đoạn tuyến từ km 10 200 đến km 10 300 khiến hư hỏng nền.
Nhiều điểm mặt đường bị nứt khoảng 20 cm, sụt lún hơn 0,5 m và có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Nhiều điểm ta luy đường cũng đã bị vỡ kết cấu, đe dọa đến an toàn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án 6 chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương giả soát, kiểm tra hiện trường trên toàn tuyến, xác định nguyên nhân, đề xuất giải pháp xử lý.
khắc phục kịp thời những hư hỏng trên.
Đây là tuyến đường có tổng mức đầu tư gần 250 tỷ đồng với chiều dài 11 km, đi qua địa phận các xã và thị trấn Chư Sê.
Dự án vừa được hoàn thành vào tháng 6 năm 2019 và đang chờ nghiệm thu đưa vào sử dụng.